Liên quan đến vụ án một thiếu niên bị chém tử vong tại khu chợ Mỹ Xuyên, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Sau một thời gian tích cực vào cuộc điều tra xác minh truy bắt các đối tượng liên quan.
Chiều qua, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 8 đối tượng về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1 tại khu vực chợ Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Một nhóm đối tượng rượt đuổi chém một thanh niên sinh năm 2007 khiến nạn nhân tử vong.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 11 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được 6 đối tượng.
Vận động ra đầu thú hai đối tượng liên quan đến vụ án.
Hiện lực lượng công an đang tập trung truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm trước pháp luật.